Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 20 năm Ngày Gia đình Việt Nam, 28 tháng 6 năm 2001, 28 tháng 6 năm 2021.
Gia đình là tế bào của xã hội, gia đình có hòa thuận hạnh phúc thì xã hội mới phồn vinh, phát triển bền vững.
Năm 2001, theo quyết định số 72 của Thủ tướng Chính phủ đã lấy ngày 28 tháng 6 hàng năm là ngày gia đình Việt Nam để nhấn mạnh vai trò quan trọng của gia đình.
Và Ngày Gia đình Việt Nam năm nay có chủ đề Gia đình bình an, xã hội hạnh phúc nhằm tạo sự lan tỏa và tôn vinh những giá trị nhân văn sâu sắc của gia đình Việt Nam, đề cao các chuẩn mực đạo đức, lối sống và truyền thống văn hóa tốt đẹp của gia đình.
Nhân kỷ niệm 20 năm Ngày gia đình Việt Nam, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có thông điệp gửi đến toàn thể các gia đình trên khắp mọi miền Tổ quốc, gia đình Việt Nam ở nước ngoài.
Trong thông điệp này, Chủ tịch nước đã đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm việc có hiệu quả các chủ trương của Đảng, Nhà nước về công tác gia đình, đặc biệt là việc phát triển gia đình, đề cao gia đình trong nuôi dưỡng giáo dục thế hệ trẻ, giữ gìn phát huy bản sắc truyền thống, các giá trị văn hóa chuẩn mực tốt đẹp của gia đình Việt Nam trong giai đoạn mới của đất nước.
Nhân kỷ niệm 20 năm Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng.

Chính gia đình đã luôn là điểm tựa, niềm tin, động viên họ vượt qua khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Nhiều gia đình quyên góp ủng hộ vật chất, tinh thần, gương mẫu, động viên người thân chấp hành tốt chủ trương, chung sức cùng Đảng, Nhà nước và cả hệ thống chính trị trong phòng chống dịch bệnh để Việt Nam ta trở thành điểm sáng được bạn bè thế giới ghi nhận, đánh giá cao.
Nhân dịp này, tôi nhiệt liệt biểu dương các cấp, các ngành.
Các địa phương, các tổ chức cá nhân trên cả nước, cộng đồng Việt Nam ta ở nước ngoài đã có nhiều việc làm tích cực, hưởng ứng các phong trào thi đua hiệu quả, góp phần xây dựng gia đình Việt Nam hạnh phúc, tiến bộ, phát triển bền vững.
Mỗi người Việt Nam đều có gia đình nhỏ riêng của mình, song cũng có chung một gia đình lớn, thiêng liêng, chính là đất nước Việt Nam ngàn năm văn hiến.
Tôi mong mỗi gia đình Việt Nam ở trong nước và ở nước ngoài không ngừng phấn đấu, vươn lên.
Mỗi người dân Việt Nam hãy thể hiện cao nhất trách nhiệm công dân, trách nhiệm tình cảm với người thân trong gia đình, tiếp tục vun đắp, xây dựng gia đình thực sự là tổ ấm, nhân lên những niềm vui, hạnh phúc, nuôi dưỡng tâm hồn, nhân cách, niềm tự hào, khát vọng, cống hiến, trao truyền những giá trị đạo đức, văn hóa tốt đẹp của dân tộc là nguồn lực.

tôi mong mỗi gia đình việt nam ở trong nước và ở nước ngoài không ngừng phán ráo thiên liêng chính là đất nước việt nam ngần năm phân hóa tốt đẹp của dân tộc là nguồn lực